Ngày 16 tháng 1, Qatar đã chính thức dỡ bỏ yêu cầu bắt buộc các lao động nhập cư trong nước và các nhóm khác phải có giấy phép của chủ sở hữu lao động nếu muốn xuất cảnh.
Trước đây, tất cả người nước ngoài làm việc lâu dài tại Qatar đều phải được các chủ lao động chấp thuận nếu muốn rời khỏi quốc gia này.
Nhưng với quyết định mới, chỉ có các quân nhân mới phải tuân thủ quy định này.
Với quyết định mới, một công nhân trong nước có quyền ra vào đất nước này mà không cần xin phép chủ sở hữu lao động.
Nhưng họ sẽ phải thông báo với chủ sử dụng lao động 72 giờ trước khi ra khỏi đất nước.
Qatar đã đưa ra hàng loạt biện pháp cải cách các quy định sử dụng lao động kể từ khi được lựa chọn là nước chủ nhà của World Cup 2022.